Từ Nghệ An vào Bình Phước sống với mẹ ruột và cha dượng, bé gái 7 tuổi nghi bị bạo hành với nhiều vết thương trên người.
Hôm nay, Công an xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã mời người thân gia đình bé gái 7 tuổi.
Ngụ ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa để xác minh làm rõ những vết thương trên người cháu bé.
Trước đó, hình ảnh bé gái 7 tuổi ngụ xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú với nhiều vết thương khắp cơ thể.
Được một người dân đăng lên trên trang cá nhân Facebook và nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Theo chủ tài khoản Facebook cho biết, chiều ngày 27 tháng 7 khi đi chợ về.
Chị qua nhà bé gái hàng xóm để cho quà thì vô tình phát hiện cháu có nhiều vết thương trên người.
Nghi ngờ có thể cháu bé bị đánh, chị đã trình báo công an.
Hiện công an xã Tân Hòa đã mời người nhà của cháu bé lên làm việc.
Đồng thời đưa cháu bé cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đồng Phú.
Được biết, bé gái từ Nghệ An vào sinh sống với mẹ ruột và cha dượng.
Ở xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú được khoảng 3 tháng nay. Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ.